Thị Yến Nhi, 11 tuổi, bị sát hại dã man cách đây chưa lâu. Phải mất đến hơn một tuần sau khi xảy ra án mạng, cơ quan điều tra mới tìm ra hung thủ. Trong suốt quá trình phá án, cùng với lực lượng điều tra là những cán bộ kỹ thuật hình sự, từng chi tiết đặc điểm, từng dấu vết dù là nhỏ nhất ở khu vực hiện trường đều được ghi nhận một cách tỉ mỉ.
Tại hiện trường, cơ quan công an ghi nhận dấu chân in trên bức tường bao vào khoảng 1,4 m trước cửa nhà.
Vết máu vương từ trong nhà ra sân.
Còn cách hiện trường không xa, bên bờ ao nhà hàng xóm, chiếc quần lót của nạn nhân cũng được phát hiện thu giữ.
Sau khi xảy ra vụ án, có nhiều thông tin cho rằng nạn nhân bị xâm hại tình dục trước khi bị sát hại.
Tuy nhiên, căn cứ dấu vết để lại trên thi thể của nạn nhân và kết quả khám nghiệm tử thi.
Lực lượng kỹ thuật hình sự đã xác định bé Nhi không bị xâm hại tình dục.
Nạn nhân tử vong do các vật cứng tác động vào đầu.
Còn lại ở gần vùng kín của nạn nhân chỉ là những vết chảy rất nhỏ.
Có thể là do lúc hung thủ kéo nạn nhân từ trong nhà ra ngoài sân đã để lại.
Có những dấu vết đường vân thì không đủ yếu tố giám định vì nó mờ nhòe, nó kéo vết và chỉ còn những dấu vết máu.
Qua giám định dấu vết máu này thì ngoài máu của cháu Nhi ra thì chúng tôi xác định được có 3 dấu.
Vết là của một nam giới, nghi sẽ là của thủ phạm để lại.
Lực lượng kỹ thuật hình sự đã tham mưu cho lực lượng điều tra triệu tập.
Tất cả các đối tượng nghi, hiểm nghi ở trong địa bàn xã Kiến Thiết vào thời điểm đó.

Trên 100 mẫu máu và qua giám định sàng lọc thì đã làm rõ đối tượng.
Đối tượng này thời gian ban đầu đã là đối tượng nghi vấn nhưng đã bị loại vì là có khiếm khuyết về cái dị hình.
Vì là đối tượng câm điếc mà chúng tôi loại ra.
Nhưng sau đó thì lại chính dấu vết máu thu tại hiện trường thì xác định lại là chính đấy là thủ phạm.
Đây chỉ là một trong những vụ án mà lực lượng kỹ thuật hình sự đất cảng đảm nhiệm.
Có thể nói, ở bất cứ vụ án hình sự nào, những người đầu tiên tiếp cận, thực hiện nhiệm vụ thu thập chứng cứ.
Dấu vết để phục vụ công tác điều tra phá án chính là các cán bộ chiến sĩ của phòng kỹ thuật hình sự.
Đó là những người lính dù không đối đầu trực tiếp với các loại tội phạm.
Mà bằng những công việc thầm lặng, luôn đối mặt với những gian nan nguy hiểm.
Phải tiếp xúc trực tiếp với môi trường độc hại.
Như hóa chất, tử thi thối rữa, nạn nhân nhiễm HIVS để thu thập bằng được dấu vết, chứng cứ.
Phát huy truyền thống của lực lượng công an thành phố Cảng.
Những năm qua, chất lượng kỹ thuật hình sự công an thành phố đã khám nghiệm hiện trường hàng nghìn vụ việc các loại.
Trong đó, có những vụ án có tính chất tình tiết vô cùng phức tạp, thủ phạm gây án.
Cố tình xóa các dấu vết tội ác, hòng thoát tội, gây khó khăn cho công tác giám định.
Tuy nhiên, với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Với các biện pháp nghiệp vụ, các cán bộ chiến sĩ phòng kỹ thuật hình sự.
Luôn đưa ra những nhận định, bằng chứng xác thực.
Giúp cơ quan điều tra làm rõ sự thật khách quan một cách nhanh chóng. Trong mấy năm nay.

giúp cơ quan điều tra làm rõ sự thật khách quan một cách nhanh chóng
Bên cạnh tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm mua bán tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Cũng ngày càng tinh vi, xảo quyệt.
Điển hình như vụ công an thành phố Hải Phòng phát hiện đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ Canada qua đường bưu điện về Hải Phòng tiêu thụ với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Các đối tượng cất giấu ma túy vào khoang rỗng của các loại hàng hóa, đồng dạng.
Về màu sắc kích thước như hộp bánh kẹo sô cô la nhằm tránh bị cơ quan chức năng.
Ngày 22 tháng 1 năm 2018, lực lượng trinh sát phát hiện Nguyễn Thị Bích Hạnh và Hoàng Mạnh Dũng.
Đến bưu điện nhận ma túy.
Khi nhận được yêu cầu giám định, lực lượng kỹ thuật hình sự đã huy động toàn bộ lực lượng.
Và hoàn thành công việc trong một thời gian rất ngắn, đảm bảo tiến độ phá án.
Trưng cầu giám định thì chúng tôi mở hộp nhựa ra thì thấy trong đó là tất cả những các viên rất là tròn.
Như dạng bên ngoài thì ghi là sô cô la, tất cả các viên dạng kẹo sô cô la.
Mình vẫn mua trên thị.
Trường bình thường, ăn uống bình thường ấy, viên kẹo bình thường thôi, chứ gần như không có cái gì.
Gọi là có cái gì thay đổi về màu sắc hoặc kích thước cả.
Khi chúng tôi bắt đầu mới tiến hành bóc từng cái viên kẹo ra thì phát hiện trong ba viên này.
Có những cái chất bột rất là màu trắng rất là mịn.
Thì chúng tôi đã có thấy có sự nghi và chính vì vậy đã tiến hành tham mưu cho cơ quan điều tra.
Tiến hành lấy mẫu để về giám định.
và qua quá trình giám định chúng tôi xác định rằng đây là

Hoàn toàn là chất ma túy là có tên là cocaine.
Lính kỹ thuật hình sự thường xuyên làm việc trong môi trường đặc biệt.
Phải trực tiếp giám định hàng trăm yêu cầu về pháp y tử thi.
Dấu vết sinh vật, dấu vết đường vân, phối dựng lại hiện trường thực nghiệm điều tra.
Giám định tình huống nhiều vụ việc theo yêu cầu của cơ quan điều tra.
Mặc dù công việc vừa thường xuyên đột xuất, bất ngờ, lại liên quan đến nhiều yếu tố độc hại.
Thế nhưng, mỗi cán bộ chiến sĩ phòng kỹ thuật hình sự đều biết.
Rằng chỉ chậm một phút, những dấu vết chứng cứ sẽ lại bị xáo trộn.
Ảnh hưởng tới công tác điều tra truy tìm thủ phạm.
điều đó lại thuê thúc những người lính kỹ thuật hình sự khẩn trương lên đường